Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trong đó có Nghệ An.
Trời sẽ chuyển rét với nhiệt độ phổ biến từ 14 đến 17 độ C. Đặc biệt vùng núi có rét đậm từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi cao từ 6 đến 9 độ C. Điều này cũng cảnh báo về công tác bảo vệ đàn gia súc, nhất là đối với các địa bàn miền núi.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Ở các huyện vùng cao như Tương Dương, Kỳ Sơn vào thời điểm này của mùa đông, nhiệt độ ban ngày ấm.
Nhưng ban đêm và về sáng thường xuống khá thấp. Sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm khá lớn.
Nên vật nuôi không kịp thích nghi, dễ bị chết do giá rét. Đặc biệt là đối với đàn gia súc được bà con chăn nuôi.
Theo tập quán thả rông trong rừng, trên nương rẫy. Chưa phải là địa bàn vùng núi cao.
Nhưng đợt rét cuối năm 2015, đầu năm 2016.
Xã Tam Thái, huyện Tương Dương cũng đã có trên 25 con trâu bò bị chết do rét.
Như năm ngoái thì do cái đợt rét vào cuối năm thì trên địa bàn cũng có một số gia súc bị chết nhiều.
Nhất là cái đối tượng này thì thường bị chết ở trong rừng. Vì vậy đây là cũng là một cái lý do.
Cũng là một cái để mà tuyên truyền với người dân là vào mùa rét là phải đưa gia súc của mình về nhà để chăm sóc.
Ở vùng khí hậu khắc nghiệt như xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, gia đình anh Vừa Giống Và được biết đến là.
Một trong số ít các hộ chăn nuôi khá bài bản với tổng đàn trâu bò 45 con, trang trại cách gia đình gần.
Nửa ngày đi bộ. Vì chăn nuôi lớn nên anh đầu tư làm chuồng trại có quy mô, che chắn cẩn thận. Trong.
Đợt băng giá của mùa đông đầu năm 2016, gia đình anh cũng đã bị thiệt hại khá lớn. Là mình cũng trâu bò nhiều, là cũng thả, nói chung là cũng thả ba trại, không phải thả một trại. Là vừa mình đi cứu không kịp là cũng trâu bò là cũng chết 6 con bò. 6 con bò là 3 con bò mã mà 3 con bò con mà không kịp, nhưng mà nói chung là chỗ trại bò á là mình cũng làm.
Có thể nói dù được đầu tư quy mô, áp dụng đầy đủ các quy trình trong chăn nuôi.
Nhưng giá rét, nhiệt độ xuống thấp thì thiệt hại cũng có thể xảy ra đối với đàn gia súc của các.
Huyện miền núi cao. Điều lo lắng nhất là tâm lý chủ quan của người dân khi vẫn còn tình trạng chăn.
Nuôi thả rông trên rừng tại thời điểm này. Đặc biệt là những cái xã mà chưa bị rét đậm.
Rét hại năm năm ngoái thì họ cũng vẫn đang còn cái tính chủ quan, tức là cứ nghĩ đơn giản là cứ.
Chờ khi mùa rét rồi thì mới chuẩn bị thì nó đã quá muộn. Cho nên là cái việc tuyên truyền.
Vận động để nâng cao nhận thức cho người dân là cái quan trọng nhất mà huyện đang tập trung chỉ đạo.
Theo dự báo năm nay, mùa đông sẽ tiếp tục diễn ra khắc nghiệt, còn nhiều đợt rét đậm rét hại.
Thậm chí có băng giá như năm ngoái. Với diễn biến khí hậu bất thường như hiện nay, công tác phòng rét.
Bảo vệ đàn gia súc nếu không được các địa phương vùng cao đẩy mạnh và người dân không thực hiện.
Kịp thời, đúng quy trình thì thiệt hại về kinh tế sẽ là điều khó tránh khỏi.